Từ đầu tháng 7 đến nay, dịch tả lợn châu Phi đã lan lên miền núi tỉnh Quảng Ngãi và nguy cơ bùng phát cao.
Tại huyện Trà Bồng, tả lợn châu Phi đã bùng phát trên địa bàn.
Trước tình hình này, ngành chức năng cùng chính quyền địa phương đã thực hiện khẩn cấp các biện pháp phòng chống, kiểm soát để dịch không lây lan.
Tại trang trại nuôi lợn của ông Tống Viết Được ở thị trấn Trà Xuân, đàn lợn 14 con của ông bị nhiễm bệnh và đã chết 6 con.
Vì chôn lấp không đúng cách, ngành thú y địa phương đã tiêu hủy bầy lợn của gia đình ông sau khi phát hiện lợn bị dịch tả và chết.
Đến thời điểm này, huyện Trà Bồng ghi nhận 4 ổ dịch tại 4 xã thị trấn gồm Trà Lâm, Trà Thủy, Trà Tân và thị trấn Trà Xuân.
Bây giờ mới có một ổ dịch thì mình phun bao vây gần xung quanh đây thì khoảng 5-6 lít hóa chất.
Rồi mình hỗ trợ 10 bao vôi để rải các cái ngõ đường và khu chuồng nuôi bị bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trước thực trạng trên, tại các khu vực có dịch tả lợn, chính quyền địa phương, ngành thú y thực hiện các biện pháp giải vôi từ các ngả đường vào hộ chăn nuôi.
Phun thuốc khử trùng Bencodic các tuyến đường, vùng dịch, cắm biển cảnh báo vùng dịch.
Cùng với các biện pháp ngăn chặn, khống chế, kiểm soát dịch.
Chính quyền địa phương huyện miền núi còn tuyên truyền, hướng dẫn bà con phòng chống dịch tại hộ chăn nuôi.
Tránh tình trạng giấu dịch, tự xử lý không đúng cách để ảnh hưởng tới người chăn nuôi.